Cá độ bóng đá vẫn là một vấn nạn phức tạp, nhức nhối xuất hiện từ lâu.
Mặc dù lực lượng chức năng đã triệt phá nhiều đường dây cá độ quy mô lớn.
Nhưng hoạt động cá độ vẫn diễn ra vào mỗi mùa giải bóng đá.
Tiềm ẩn nguy cơ mất trật tự an toàn xã hội. Với sự phát triển của công nghệ thông tin, vấn đề cá độ bóng đá qua mạng đã thu hút những người đam mê thể
Thành các tài khoản cấp độ đại lý. Các đối tượng Bảo, Tiến, Thưởng đã sử dụng 11 tài khoản đại lý để phân thành 57 tài khoản member cho các con bạc tham gia đặt cược. Tài và các đối tượng đã sử dụng khoảng 3 triệu 700 nghìn điểm.
Tương đương với khoảng 183 tỷ đồng để tham gia cá cược trên trang web bóng88.com.
Cơ quan công an cũng xác định, ngoài việc tổ chức đường dây cá độ bóng đá nêu trên.
Tài cùng với Nguyễn Thị Diễn Chi còn tổ chức cho một số đối tượng hoạt động đánh bạc.
Dưới hình thức đá gà mạng và chơi số đề.
Phòng cảnh sát hình sự đã phối hợp với lại các phòng nghiệp vụ và công an đơn vị địa phương.
Tiến hành triệt xóa đường dây cá độ bóng đá quy mô lớn lên đến hàng chục tỷ đồng.
Phương thức thủ đoạn của các đối tượng là lợi dụng không gian mạng.
Nhằm xóa dấu vết, hoạt động rất tinh vi.
Chúng thường xuyên liên lạc qua những phương tiện mạng xã hội.
Gây khó khăn cản trở cho hoạt động cơ quan điều tra.
Để thực hiện ý kiến chỉ đạo của ban giám đốc.
Phòng PC2 đã xác lập cái chuyên án và đấu tranh triệt xóa thành công, bắt giữ 9 đối tượng.
Thu hơn 200 triệu đồng cùng hai xe ô tô và nhiều phương tiện thiết bị.
Liên quan đến hoạt động tổ chức đánh bạc trên không gian mạng.
Công an huyện Cư Kuin, tỉnh Đắk Lắk đã phát hiện một đường dây cá độ bóng đá.
Quy mô rất lớn, hoạt động rất tinh vi.
Sau một thời gian tích cực xác minh điều tra, Công an huyện Cư Kuin đã huy động hơn 50 cán bộ chiến sĩ.
Chia làm 8 tổ công tác đồng loạt vây bắt, khám xét khẩn cấp chỗ ở của các đối tượng trong đường dây.
Tại các xã trên địa bàn huyện. Ngay sau đó, gần 20 người liên quan đã được triệu tập làm việc. Lực lượng cảnh sát hình sự công an huyện thì qua công tác nghiệp vụ thì đã phát hiện một nhóm đối tượng, rất là nhiều đối tượng trên địa bàn có hành vi đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá. Đây là các đối tượng thực hiện các phương thức thủ đoạn rất là tinh vi như sử dụng người mạng viễn.
Thông, phương tiện điện tử, sử dụng các cái ứng dụng mạng xã hội và các điện thoại để thực hiện hành vi đánh bạc với nhau. Các cái vụ đánh bạc trên địa bàn thì chúng tôi đã triệt phá rất là nhiều, nhưng mà đối với hình thức cá độ bóng đá thì đây là vụ việc lớn nhất từ trước đến nay. Cầm đầu đường dây này là Nguyễn Quốc Hưng, 38 tuổi, trú tại xã Ea Hu, huyện Cư Kuin.
Hưng từng có hai tiền án về các tội đánh bạc và cố ý gây thương tích.
Hưng thường nghe những người tham gia cá độ kêu thua nên đã đứng ra cầm cái, tổ chức cho các con bạc trên địa bàn cá độ.
Các đối tượng không gặp trực tiếp để giao dịch mà dùng tin nhắn điện thoại và các mạng xã hội như Zalo, Messenger.
Viber để trao đổi, nhắn tin cá cược bóng đá ăn tiền.
Khám xét nơi ở của các đối tượng, lực lượng công an đã tạm giữ một dàn máy tính.
Hơn 10 chiếc điện thoại di động cùng nhiều tăng vật chứng có liên quan.
Cơ quan điều tra xác định chỉ trong đêm bị bắt.
Các đối tượng đã tham gia cá độ bóng đá với số tiền giao dịch hơn 100 triệu đồng. Ai chơi bao nhiêu thì mình cứ ôm hết rồi thắng thua mình tự tính luôn. Hàng ngày thì em vào trên đấy thì vào Google mình gõ tỷ lệ cá cược thì nó hiện kèo lên. Rồi ăn thua mấy thì trong đấy nó cho ăn mấy thì mình cho người ta ăn mấy.
Thì thắng thua thì nếu thắng thì mình chung tiền theo cái giá ở trên mạng đó, mà thua thì mình lấy.
Mọi giao dịch của em thì đều thông qua tin nhắn và Zalo và thỉnh thoảng thì có đến Messenger.
Em nghĩ thì những hành vi như là nhắn tin hay là trên Zalo hay trên Facebook thì nghĩ là bên công an sẽ không biết được.
Nhưng không ngờ hôm nay thì công an phát hiện và bắt ở đây.
Có thể thấy, bên cạnh vấn đề vi phạm pháp luật thì những hệ lụy khôn lường mà cá độ bóng đá gây ra.
Cũng là một vấn đề đáng quan ngại.
Cần phải bị ngăn chặn kịp thời nhằm đảm bảo trật tự an toàn xã hội.
Cá độ bóng đá ảnh hưởng tiêu cực không chỉ bản thân người chơi, gia đình của họ.
mà còn ảnh hưởng xấu đến xã hội.
Khi chìm vào đam mê đỏ đen, người chơi cá độ thường đi thâu đêm suốt sáng.
Đổ nhiều tiền bạc vào những ván cá cược, bỏ bê công việc, không quan tâm gia đình.
Nên sức khỏe và kinh tế đều sa sút.
Hậu quả là nhiều gia đình xảy ra mâu thuẫn, vợ chồng xích mích, lục đục.
Thậm chí lựa chọn ly hôn vì vợ chồng đam mê cá cược.
Thậm chí nhiều người nghĩ quẩn, lựa chọn tự tử.
Cho rằng chết thì món nợ cũng không còn.
Mà không hề nghĩ đến gia đình người thân bàng hoàng đau xót.
Còn phải gánh khoản nợ mà mình để lại.

phải ý thức đưa hậu quả tác hại của tệ nạn cá đậu bóng đá đối với bản thân gia đình và xã hội
Tội phạm và tệ nạn cờ bạc, nhất là cá độ bóng đá, phải ý thức.

Độ bóng đá đối với bản thân, gia đình và xã hội. Tuyệt đối.
Không tham gia cá độ bóng đá dưới mọi hình thức.